Ngày 22 tháng 4, lực lượng công an tỉnh Nam Định phối hợp với Công ty Cổ phần Quản lý Đường sông số 5.
Vừa phát hiện bắt quả tang 3 phương tiện đang khai thác cát từ lòng sông Hồng.
Thời điểm bị lực lượng công an phát hiện, các chủ tàu cát đã không chấp hành hiệu lệnh dừng tàu.
Để kiểm tra và có hành vi bỏ chạy.
Đến thời điểm bị kiểm tra, ba tàu đã khai thác được khoảng 135 mét khối cát.
Các chủ tàu đều không xuất trình được giấy phép khai thác khoáng sản.